Ngày 24 tháng 6, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh và đoàn công tác của Trung ương đã có chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Lào Cai.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh bày tỏ niềm vui trước những kết quả mà tỉnh Lào Cai đã đạt được trong năm 2000.
Thu ngân sách đạt hơn 8.000 tỷ đồng, đã thể hiện sự nỗ lực của tỉnh trong công tác chỉ đạo điều hành phát triển kinh tế và khai thác thế mạnh của địa phương.
An ninh quốc phòng được giữ vững là điểm sáng trong khu vực.
Phó Chủ tịch nước đề nghị Lào Cai cần nỗ lực hơn nữa để tiếp tục dẫn đầu phong trào thi đua trong các tỉnh Trung du miền núi phía Bắc.
Cần đặc biệt chú trọng đến công tác giảm nghèo, tập trung xây dựng nông thôn mới, sắp xếp lại bộ máy tổ chức, thực hiện chỉ thị 35 của Trung ương về chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước và đoàn công tác đã trao tặng 250 suất quà cho trẻ em và các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách trên địa bàn.